Đang quét rác, thấy nhóm thanh niên chạy xe máy tới quá gần nên hai công nhân nhắc nhở đừng đi gần xe rác thì bị nhóm thanh niên này quay lại gây sự, dùng súng bắn vào chân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực cuối đường Phạm Văn Đồng, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Hiện lực lượng chức năng đang làm rõ nhóm đối tượng dùng súng bắn khiến cho hai công nhân quét rác bị thương ở chân vào lúc rạng sáng.
Trước đó vào lúc 1 giờ cùng ngày, chị Lê Thị Minh Khải và Võ Thị Lưu đều là công nhân viên của công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi đang làm việc trên đường Phạm Văn Đồng, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi thì bị nhóm thanh niên lao vào đánh.
Theo tường trình của hai công nhân, khi đang quét rác, thấy nhóm thanh niên chạy tới suýt tông vào xe rác nên chị Khải đã nhắc nhóm này đi ra xa.
Sau đó nhóm thanh niên đã quay lại gây gổ đánh chị Khải.
Thấy chị Khải bị đánh, chị Lưu chạy đến can ngăn cũng bị đánh.
Ngay sau đó, một người đeo kính cận rút súng bắn hai chị nhiều phát.
Khi một số người dân sống gần khu vực này nghe thấy tiếng nổ đã đến hiện trường thì nhóm gây án bỏ đi.
Hai nạn nhân đã được đưa vào bệnh viện Đa khoa Phúc Hưng để cấp cứu.
Và kết quả chụp phim cho thấy chị Khải bị 3 vết đạn vào người và chị Lưu bị một viên.
Ngoài ra thì công an cũng đã tìm thấy hai viên.